Liên quan đến vụ nổ bom tại khu vực điện thờ Erawan ở thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Đến thời điểm này, thương vong trong vụ nổ bom tại khu vực điện thờ Erawan ở thủ đô Bangkok.
Đã tăng lên 22 người thiệt mạng và 123 người bị thương.
Thái Lan cũng đã xác định được nghi phạm của vụ đánh bom này.
AFP dẫn lời Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha tuyên bố có một nghi phạm là nam giới.
Xuất hiện trong đoạn video do camera an ninh ghi lại tại hiện trường vụ đánh bom.
Chúng tôi đang truy tìm nghi phạm này.
Nghi can này được cho là thành viên của một nhóm chống chính phủ có trụ sở ở miền Đông Bắc Thái Lan.
Thủ phủ của phe áo đỏ.
Theo AFP, tuyên bố của ông Prayut cũng đồng nghĩa với việc quá trình điều tra.
Giờ đây sẽ tập trung vào phe áo đỏ đối lập chống chính phủ.
Thay vì nhằm vào phiến quân Hồi giáo ở cực nam nước này.